Tính đến ngày hôm nay, toàn tỉnh Đắk Lắk đã có 9 huyện bị ảnh hưởng do mưa lũ, trong đó có 5 huyện chịu ảnh hưởng nặng nề.
Đặc biệt là tại huyện Krông Anna và Buôn Đôn, nước lũ trên sông Serepok dâng cao đã cuốn trôi nhiều lồng ao nuôi cá.
Và làm ngập lụt nhiều diện tích cây trồng của các doanh nghiệp, hộ dân, gây ra thiệt hại nặng nề.
Đến thời điểm hiện nay, mưa lũ trên địa bàn huyện Krông Anna, tỉnh Đắk Lắk đã làm ngập lụt gần 600 hectare cây trồng các loại.
Và 110 bè cá, 74 hectare ao nuôi cá với số cá nuôi sắp cho thu hoạch bị trôi ra sông hơn 1.000 tấn cá các loại.
Gây thiệt hại hơn 150 tỷ đồng.
Ngoài ra, mưa lũ còn làm ngập lụt 226 nhà dân trên địa bàn huyện.
Trong đó, chính quyền địa phương buộc phải di rời 64 hộ đến nơi an toàn.
Trên địa bàn huyện Krông Ana là.
Cũng đã xảy ra ngập lụt trên cái diện rộng từ các xã Đua Măn, Quảng Điền, Bình Hòa và thị trấn Ea Na.
Các cái diện tích sản xuất ở trên cánh đồng Thắng 10 là đều bị ngập. Mực nước thì.
Nó tương đương với mực nước lũ năm hai.
Do mưa lớn trong những ngày qua.
Nước từ thượng nguồn đổ về mạnh đã làm nứt và sạt lở chân cầu Buôn Chấp.
Thị trấn Buôn Chấp, huyện Krong Anna.
Gây nguy hiểm cho người dân và phương tiện qua lại hàng ngày trên cây cầu này.
Công trình mới làm chưa được năm.
Mà nước lên mà lụt sạt lở.
Hiện tại bây giờ là bên lề đường là nứt ra thành 2 30 phân rồi, lún xuống rồi.
Hiện đầu cầu cái đổ bê tông cái lớn 10 phân.
Còn trên mặt thì bê tông nhưng mà dưới trong lòng đất.
Trong lòng dưới bê tông nó đã lún xuống 10 15 phân dưới đó.
Thì con đường này không thể tồn tại được.
Nếu như mức độ nước cứ thường hàng năm mà cứ lên năm một như thế này.
Theo thống kê của Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn tỉnh Đắk Lắk.
đến thời điểm ngày mười một tháng mười một
Mười một, mưa lũ trên địa bàn tỉnh đã làm một người bị thiệt mạng.
Hơn 1.500 nhà dân bị ngập.
Hectare cây trồng các loại bị ngập.

Nhiều gia súc và hơn 11 gia cầm bị trôi.
Nhiều công trình giao thông bị hư hỏng.
Đặc biệt, nhiều diện tích cây trồng.
Và nhà ở của người dân ở các xã dọc theo sông Serepok bị ảnh hưởng nặng nề. Trong cái thiệt hại lớn nhất trong cái đợt này đó là theo đánh giá sơ bộ thì về công tác nuôi trồng thủy sản là cái lượng cá là bị mất tương đối nhiều. Đấy, về theo đánh giá theo sơ bộ theo thông tư 43 của Bộ Nông nghiệp Phát triển Nông thôn.
Thì toàn huyện đến giờ phút này là cập nhật là trên 152 tỷ đồng. Hiện nay, một số huyện trong tỉnh.
Nước lũ đã bắt đầu rút dần.
Người dân tích cực dọn dẹp nhà cửa.
Khắc phục hậu quả lũ lụt, ổn định cuộc sống.